Thưa quý vị và các bạn, gần 600 can phạm nhân đang giam giữ tại trại tạm giam, nhà tạm giữ thuộc Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã được Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Bắc Giang tổ chức tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Do đặc thù của đợt tiêm chủng lần này là dành cho các đối tượng đang chấp hành án phạt tù và chờ thi hành án.
Nên yêu cầu đối với tất cả các đơn vị thực hiện nhiệm vụ là phải đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn.
Trong đó, trại tạm giam Công an tỉnh Bắc Giang đã chủ động xây dựng phương án, phân công rõ nhiệm vụ, trách nhiệm của các lực lượng tham gia để triển khai thực hiện thống nhất hiệu quả. Thì chúng tôi đảm bảo về các cái hoạt động, ví dụ như con người, lực lượng bảo vệ đảm bảo an ninh an toàn, thế và vừa đảm bảo cho cái việc phòng chống dịch chung của đơn vị. Đặc biệt.
Của can phạm nhân mà các lực lượng đến làm việc. Thứ hai nữa là đảm bảo tốt cho công tác tiêm chủng phòng chống Covid để đạt hiệu quả tốt nhất. Có rất nhiều phương án đặt ra, ví dụ như là.
Đảm bảo cho an toàn trong lúc tiêm rồi thì xử lý sau tiêm như thế nào thì chúng tôi cũng đều phối hợp với lực lượng chặt chẽ.
Và đảm bảo đúng thời gian, thời điểm và các cái vấn đề nêu trong phương án kế hoạch.
Trước khi buổi tiêm chủng diễn ra, Bệnh xá Công an tỉnh Bắc Giang cũng đã có sự phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Bắc Giang.
Đã chuẩn bị chú đáo các điều kiện để triển khai thực hiện tiêm chủng như bố trí khu vực chờ trước tiêm chủng.
Theo dõi và xử trí tai biến sau tiêm chủng 30 phút, đảm bảo thông thoáng, đủ ghế ngồi, đảm bảo công tác phòng chống dịch theo quy định.
Bố trí khu vực tiêm chủng theo quy tắc một chiều theo thứ tự, khu vực chờ trước tiêm chủng, bàn đón tiếp, hướng dẫn.
Bàn khám sàng lọc và tư vấn trước tiêm chủng, bàn nhập số liệu tiêm chủng, khu vực theo dõi và xử trí tai biến sau tiêm chủng.
Trước khi mà triển khai thì chúng tôi cũng có cái sự tiền trạm đến để có cái xem là để chuẩn bị về cái nhân lực.
Cũng như là về vật tư thì đến thời điểm này là chúng tôi cũng đã có sự phối kết hợp tương đối là nhuần nhuyễn giữa hai bên.
Và trong quá trình làm thì cũng không có cái vấn đề gì xảy ra, và đồng thời là cũng không có cái phản ứng nào sau tiêm.
Về cơ bản là chúng tôi cũng chuẩn bị lực lượng tương đối đông đủ để phục vụ cho cái tiêm của các can phạm nhân.
Do đã được tuyên truyền vận động về lợi ích cũng như về nguy cơ của dịch bệnh.
Nên hầu hết các can phạm, phạm nhân đủ điều kiện sức khỏe.
Đều tự nguyện viết cam kết đồng ý tiêm vaccine.
Chỉ sau một buổi sáng đã có gần 600 người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Đạt 83,30% được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Quá trình tiêm chủng được đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời đảm bảo các quy định về phòng chống dịch cho người bị tạm giữ, tạm giam.
Phạm nhân và lực lượng cán bộ các ngành thực hiện nhiệm vụ.
Tôi vừa mới được tiêm Covid-19 xong nhưng mà cảm thấy người tôi vừa mới tiêm xong không có hiện tượng gì, vẫn khỏe mạnh bình thường.
Chúng tôi là can phạm được, nói chung chúng tôi nghe được tin là các can phạm được tiêm thì chúng tôi là rất vui.
Bởi vì nói chung là chúng tôi tiêm là chúng tôi rất yên tâm để phòng bệnh COVID-19.
Việc thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người bị tạm giữ, tạm giam, phạm nhân.
Thể hiện tính nhân văn, sự quan tâm của các cấp, các ngành và lực lượng công an về quyền lợi, sức khỏe.
Đối với người bị tạm giữ, tạm giam, phạm nhân.
Cũng như tạo hàng rào vaccine trong phòng chống việc lây nhiễm dịch bệnh.
Quyết tâm không để dịch bệnh lây lan.
Cơ sở tạm giữ.